Sự thiếu an toàn không chỉ có ở những ngôi trường đã đi vào sử dụng.
Thậm chí là có những ngôi trường còn chưa xây xong đã đổ sập.
Và điều này khiến người ta đặt câu hỏi về chất lượng của những công trình trường học.
Liệu có đảm bảo hay không?
Đây là hiện trường trường mầm non Vườn Xanh.
Gần 1.000 mét vuông sàn tầng 2 đã bị đổ sập.
Sau khi sự cố xảy ra.
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân sự việc.
Một số nhân chứng cho biết.
Công trình đang trong giai đoạn đổ bê tông mặt sàn tầng 2.
Thời điểm xảy ra vụ việc có khoảng 40 công nhân đang làm việc.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hôm qua em nằm ngủ nhưng mà anh kêu là.
Cái sàn nó bị dập, sau đó là bọn em bỏ chạy thôi.
Có rất là nhiều người trong đấy và có mấy anh nó chở bê tông chạy sàn.
Nó chạy về nó có công nhận trong này có nhiều sản phẩm.

Án trường mầm non Vườn Xanh nằm trên đường Trần Văn Lai.
Phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và kỹ thuật Trần Vũ thi công.
Chủ đầu tư là trường Vườn Xanh.
Thời gian khởi công và hoàn thành 2 năm.
Từ năm 2016 đến năm 2017.
Nguyên nhân sập đổ công trình trường mầm non Vườn Xanh.
Được thanh tra xây dựng quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đánh giá là do phần chất tải đổ sàn tầng 3.
Tác động vào kết cấu giàn giáo không phù hợp với khả năng chịu lực.
Dẫn đến sàn tầng 3 và tầng 2 sụp đổ.
Thêm một lần nữa nhìn lại những vụ việc này.
Thì hẳn quý vị cũng cảm thấy bất an và lo lắng, sợ hãi.
Khi mà đưa con em của mình đi học.
Và liệu những tai nạn này có được khắc phục, hạn chế hay lại tiếp tục xảy ra?
Ở nhiều địa phương thì vẫn còn rất nhiều những ngôi trường.
Mà ở đó các em học sinh vẫn đang phải học trong điều kiện tạm bợ, thiếu an toàn.
Ước mong của các em về một ngôi trường mới.
Còn khá xa xôi.
Bước vào năm học mới.
Các cháu học sinh lớp 3, 4 tuổi của trường mầm non xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Vẫn phải học tại lán tôn.
Được cơi nới và dựng trên sân của một phòng học khác.
Xung quanh lớp được rào bằng khung sắt.
Và chắn mưa, che nắng bằng bạt dứa quây xung quanh.
Buổi sáng và buổi chiều thì các cháu sẽ học ở lớp này.
Còn với trưa ăn xong rồi các cháu sẽ vào trong lớp.

Chỉ cấp học mầm non ở cấp học tiểu học và cấp học trung học cơ sở.
Cũng tồn tại nhiều phòng học xuống cấp nghiêm trọng.
vì được xây dựng từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tường nhà bị nứt, phòng học bị thấm rột.
Nhưng các em vẫn phải học ở đây.
Vì xã và huyện không có kinh phí để xây dựng. Nói chung cái sự an toàn thì cũng không đảm bảo được. Đấy, cũng.
Rất lo lắng. Thế và cái chất lượng các giờ dạy đấy thì cũng thấy được nó không đảm bảo, bởi vì cái phòng học nó xuống cấp này các cháu học nó cũng không đảm bảo.
Nhất là cái ngày mưa gió đấy, vừa rồi qua cơn bão số.
10 này, mưa này, thậm chí trong lớp là hát ướt.
Các cháu học nó không đảm bảo.
Cơ sở vật chất, cái nhu cầu phòng học và làm là rất nhiều.
Cho nên cái nguồn kinh phí này cũng rất khó khăn.
Thế và để thực hiện được cái việc này.
Thì ngoài cái ngân sách địa phương sẽ tạo ra.
Thế và đồng thời cũng phải có cái sự hỗ trợ của trên rất nhiều.
Thì chúng tôi mới đảm bảo được.
Đủ các cái phòng học cho các cháu.
Thế và cái mục tiêu tới đây là.
Chủ trương đầu tư.
Tất cả là phải cho các cháu học sinh.
Thế còn các cái nguồn khác là chúng tôi.
Các công trình khác là chúng tôi cũng phải tạm dừng.
Ông chủ tịch xã Đại Hợp cũng cho biết thêm.
Do là xã thuần nông nên công tác xã hội hóa.
Để xây dựng các phòng học rất khó khăn.
Việc xây dựng trường học đòi hỏi nguồn kinh phí lớn.
Xã cũng đã đề nghị huyện và tỉnh.
Có cơ chế ưu tiên với các xã còn khó khăn về kinh tế.
Để xã đổi lấy hạ tầng.
Thì mới có nguồn đầu tư xây dựng các phòng học.
Trước đây thì cái nguồn hỗ trợ của trung ương, của tỉnh nhiều.
Thì huyện chúng tôi vừa lớn vừa nghèo.
Cho nên là cái cách chia đều cho các huyện.
Thì đâm ra là huyện chúng tôi cũng không nâng cấp được mấy.
Thế còn gần đây thì các cái nguồn của trên.
Là nó giảm sút rất nhiều.
Chủ yếu trông vào cái nguồn của địa phương.
Từ cái việc là bán đấu giá quyền sử dụng đất.
Thì cái công tác này tiến triển cũng chậm và gặp nhiều khó khăn.
Các phòng học đã cũ nát và xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho cả thầy và trò.
Với một huyện còn nhiều khó khăn như Tứ Kỳ.
Rất cần được sự quan tâm đầu tư của tỉnh Hải Dương.
Hoặc có cơ chế riêng để thu hút việc xã hội hóa công tác giáo dục.
Sớm xóa bỏ những lớp học tồi tàn.
Không những không đủ điều kiện cho việc.
Dạy và học mà còn gây mất an toàn cho học trò và giáo viên.
Vâng, đó là ở các địa phương, vậy còn các thành phố lớn thì sao?
Tại một ngôi trường ngay giữa thủ đô Hà Nội.
Thầy và trò hàng ngày vẫn phải sống trong cảnh sợ hãi.
Vì trường học xuống cấp nhiều năm nay.
Thậm chí là sau câu chuyện thương tâm vừa xảy ra với nam sinh viên.
Trường Đại học Công nghệ Tp hcm.
Nhiều học sinh ngồi trong lớp.
Đã phải xin phép thầy cô giáo.
Đội mũ bảo hiểm.
Đội mũ bảo hiểm đầy đủ.
Nhưng không phải là để tham gia giao thông.
Mà là để ngồi học.
Đó là hình ảnh vừa hài vừa bi.
Của thầy trò trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông.
Những mảng vôi vữa bong chóc.
Có thể rơi xuống đầu thầy trò trong lớp.
Bất cứ lúc nào.
Và mũ bảo hiểm trở thành bảo hộ đi học.
Chính vì vậy.
Học sinh trường Trần Nhân Tông mới ví von.
Trường của mình như là.
Trường công là công trường.
Tuần vừa rồi thì ở lớp 12A12 đã xảy ra vụ rơi.
và không biết là những cái rủi ro nào có thể xảy ra
và ngồi học trong một cái tình trạng như vậy
Cái vữa rơi trên đầu đang học nó cứ rơi bụp bụp bụp bụp bụp ấy ạ. Đấy, rất là học sinh rất là lo sợ và không biết là những cái rủi ro nào có thể xảy ra, và ngồi học trong một cái tình trạng như vậy khiến ai cũng lo lắng ạ.
Ngôi trường có tuổi đời gần 60 năm này.
Những dấu ấn của thời gian.
Đã in rõ trên từng mảng tường.
Của lớp học.
Những vết nứt kéo dài.
Hở những đường cốt pha cũ.
Rêu mốc và vôi vữa bong chóc.
Thậm chí chúng có thể kéo theo những chiếc quạt trần.
Rơi xuống bất cứ lúc nào.
Gọi là trường trung tâm của thành phố.
Thế nhưng mà.
Cái độ an toàn thì tôi thấy hoàn toàn là.
Rất là đáng lo ngại.
Tôi thấy tôi có phản ánh trong các cái cuộc họp.
Phụ huynh trong các cuộc họp ở trường.
Thì nhà trường đều nói là đã gửi ý kiến.
Lên trên cấp trên rồi và đợi để duyệt.
Nhưng mà chẳng biết đến bao giờ họ mới xét duyệt.
Trong khi đấy con tôi có 3 năm học.
Và năm nay là đã năm thứ hai rồi.
Mà cái tình trạng bất kể một lúc nào.
Tính mạng của cháu nó bị đe dọa.
Bây giờ cứ nói là nhà trường chịu trách nhiệm.
Thì tôi hỏi chị là chịu trách nhiệm.
Thì con tôi sẽ là người bị gánh hậu quả.
Chứ không phải là nhà trường tiền đưa cho tôi.
Thì cái việc đấy nó chẳng quan trọng nữa rồi.
Mà con mình nó bị làm sao thì mình ân hận.
Một câu hỏi đặt ra.
Là ai sẽ chịu trách nhiệm cho những tai nạn?
Xảy ra khi những hạng mục xuống cấp.
Không đảm bảo an toàn.
Luật sư Huỳnh Phương Nam.
Thành viên ban chủ nhiệm đoàn luật sư.
Thành phố Hà Nội cho biết.
Sửa chữa nhỏ nhà trường có thể khắc phục được.
Tuy nhiên đối với những cái mà.
Nó có những nguy cơ lớn.
Nứt hoặc là nguy cơ mà.
Về kết cấu công trình.
Nó có thể sập đổ.
Thì như vậy nguy cơ rất là nguy hiểm và nhà trường không thể tự khắc phục được.
Và việc mà đã báo cáo.
Chức năng rồi thì lúc này trách nhiệm thuộc về.
Quan chức năng và những cá nhân hay.
Cơ quan đó mà khi tiếp nhận.
Mà không có bị xử lý kịp thời.
Mà tiếp tục dẫn đến cái việc hậu quả.
Xảy hậu quả cho học sinh.
Thì họ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Về cái việc để thiệt hại đó.
Tuy nhiên thì trong đó có một cái việc thì.
Với trường hợp này thì tôi nghĩ rằng.
Nhà trường cũng sẽ có cái phần.
Nếu như thấy rằng là có nguy cơ.
Mà trong khi.
Các cơ quan chức năng chưa có cái hồi âm.
Hoặc biện pháp xử lý kịp thời.
Nhưng thực sự cái nguy cơ nó có thể gây ra ngay tức khắc. Thì.
Thì nếu nhà trường không di dời học sinh đi.
Ra khỏi khu vực đó.
Thì cũng có phần nào có trách nhiệm của nhà trường trong đó nữa.
Sau khi nhiều vụ việc mất an toàn.
Trong trường học liên tiếp xảy ra.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã ra văn bản chấn chỉnh các trường về vấn đề này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đã có văn bản yêu cầu các địa phương.
Tăng cường nhiều giải pháp ngăn chặn tai nạn thương tích.
Bạo hành, xâm phạm thân thể.
Sức khỏe tinh thần trẻ em và học sinh.
Trong các cơ sở giáo dục mầm non.
Cơ sở giáo dục phổ thông.
Tăng cường phòng chống cháy nổ.
Nhưng rõ ràng mọi việc vẫn chưa thực sự như mong muốn.
Vâng, không ai mong muốn bất cứ tai nạn nào xảy ra.
Đặc biệt là trong trường học.
Nhà trường, đơn vị quản lý.
Hay là giám sát.
Thầy cô giáo, phụ huynh hay các em học sinh.
Tất cả đều không mong muốn.
Tuy nhiên, trước những nguy hiểm được báo trước.
Về mức độ an toàn tại các trường học.
Sự thiếu quyết liệt của nhà trường.
Trong việc đầu tư xây dựng và sửa chữa.
Sự quan tâm chưa đúng mức của chính quyền địa phương.
Sẽ đẩy học sinh và các thầy cô giáo.
Và các rủi ro khôn lường.
Chúng tôi vẫn muốn nhấn mạnh rằng trường học.
Thì có thể sửa được.
Nhưng tính mạng con người.
Thì chắc chắn là không thể làm lại hay khắc phục.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết.
Của chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.